Của phong trào Hamas ở dải Gaza, trong đó có các công trình ngầm của Hamas. Israel tuyên bố phong trào Hamas phải chịu trách nhiệm về những gì đang xảy ra ở trong hoặc từ dải Gaza và hậu quả của các hành động đối với công dân Israel. Vụ tấn công ngày hôm qua là vụ tấn công tên lửa đầu tiên từ vùng đất Palestine về phía Israel trong gần một tháng qua.
Cuộc đàm phán vòng 5 giữa tư lệnh quân đội Ấn Độ và Trung Quốc đã diễn ra hôm qua tại khu vực biên giới giữa hai nước.
Tại cuộc đàm phán, Ấn Độ tiếp tục yêu cầu phía Trung Quốc rút toàn bộ binh lính khỏi nhiều vị trí.
Cụ thể, các vị trí được phía Ấn Độ yêu cầu Trung Quốc rút quân bao gồm hồ Pangong, khu vực Gogra và bình nguyên Depsang.
Tuy nhiên, phía Trung Quốc vẫn tiếp tục từ chối rút hết binh lính.
Ngoài ra, đại diện quân đội Trung Quốc cũng không phản hồi về yêu cầu cắt giảm sự hiện diện của 30.000 binh lính đang đồn trú tại Đông Ladakh.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân tuyên bố hai nước đã hoàn thành việc rút binh lính, giảm đối đầu tại các địa điểm ở biên giới.
Tuy nhiên, chỉ 2 ngày sau đó, phía Ấn Độ kêu gọi Trung Quốc hợp tác chân thành, khôi phục hòa bình và yên tĩnh tại biên giới.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vừa lên tiếng xin lỗi người dân vì chính phủ không còn đủ ngân sách để hỗ trợ họ ứng phó với đại dịch COVID-19 trong bối cảnh thủ đô Manila sắp tái phong tỏa trong vòng 2 tuần.
Tổng thống Philippines cũng lưu ý thêm rằng không nên so sánh nước ông với các quốc gia khác vì Manila không có nhiều ngân sách dự trữ.
Trước đó cùng ngày, chính phủ Philippines tuyên bố sẽ tái áp đặt lệnh phong tỏa nghiêm ngặt hơn ở khu vực Metro Manila và các tỉnh lân cận từ rạng sáng ngày
4 tháng 8 đến ngày 18 tháng 8.
Theo đó, người dân ở đây chỉ được phép ra khỏi nhà vì mục đích công việc hoặc mua nhu yếu phẩm.
Các cơ sở kinh doanh như salon, hiệu cắt tóc có thể phải đóng cửa, trong khi các nhà thờ cũng thông báo sẽ đóng cửa trở lại.
Hiện Philippines đã ghi nhận hơn 111.400 ca nhiễm COVID-19, trong đó có trên 5.200 ca tử vong.
Chiều nay theo giờ Việt Nam, giá vàng.
Giao ngay có lúc tăng lên mức cao kỷ lục 1.984,66 đô la Mỹ một ounce vào đầu phiên.
Dự báo giá vàng có thể còn tăng mạnh do những lo ngại về khả năng kinh tế suy giảm. Billion dollars.
Giá vàng châu Á đã chạm mức kỷ lục mới trong phiên giao dịch ngày 3 tháng 8.
Giữa bối cảnh dịch COVID-19 thúc đẩy nhu cầu dự trữ đối với tài sản an toàn.
Dù đà tăng của giá kim loại quý này đã bị hạn chế bởi đồng đô la mạnh lên.
Trong phiên giao dịch ngày 3 tháng 8, giá vàng.
Giao ngay ổn định ở mức 1.973,75 đô la Mỹ đổi một ao.
Giá vàng Mỹ giao kỳ hạn phiên này tăng 0,3% lên 1.992,1 đô la Mỹ đổi một ao.
Chỉ số đồng đô la phiên này cũng tăng 0,3% so với các đồng tiền khác.
Đây là yếu tố hạn chế đà tăng của giá vàng trong phiên này.
Tại Việt Nam, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Mua vào 56,75 triệu đồng một lượng và bán ra 57,92 triệu đồng một lượng.
Ngân hàng Trung ương Thái Lan BOT ước tính nền kinh tế nước này có thể giảm.
Ở mức kỷ lục 13% trong quý 2 năm nay, trong bối cảnh hoạt động kinh tế bị đình trệ.
Do các biện pháp phong tỏa để phòng chống đại dịch COVID-19.
Vụ trưởng Vụ Kinh tế và Chính sách của Ngân hàng Trung ương Thái Lan BOT cho biết.
Nếu mức sụt giảm đúng như dự đoán, đó sẽ là con số tăng trưởng quý ii.
Tồi tệ nhất của Thái Lan trong 22 năm qua.
Bot cho rằng đại dịch.
Đã khiến nhiều nước đưa ra các biện pháp hạn chế di chuyển quốc tế.
Và điều này đã gây ảnh hưởng đến ngành du lịch của Thái Lan.
Bên cạnh đó, đại dịch cũng đã tác động tới xuất khẩu hàng hóa.
Khi nhu cầu của các đối tác thương mại Thái Lan yếu đi.
Tuy nhiên, có 5 chỉ số kinh tế cho thấy sự cải thiện trong tháng 6 vừa qua.
Bao gồm xuất khẩu và nhập khẩu, tiêu dùng nội địa, đầu tư tư nhân và chỉ số chế tạo.
Trong trường hợp số liệu kinh tế trong quý 2 năm nay tốt hơn.
BOT có thể nâng dự báo GDP của cả năm hai nghìn.
Australia đang điều tra ứng dụng TikTok trước những lo ngại về việc.
Ứng dụng này có thể vi phạm quyền riêng tư và gây ra những rủi ro về mặt an ninh.
Thủ tướng Australia Scott Morrison đã yêu cầu các cơ quan tình báo.
Mở hai cuộc điều tra với ứng dụng TikTok.
Bên cạnh đó, Bộ Nội vụ nghiên cứu về các bước đi mà chính phủ có thể thực hiện.
Nhằm kiểm soát quyền riêng tư và an toàn dữ liệu.
Ngoài TikTok, Bộ Nội vụ Australia cũng đang xem xét ứng dụng WeChat.
Một ứng dụng khác rất phổ biến của Trung Quốc.
Đang được khoảng 2 triệu người dân Australia sử dụng.
Trong một tuyên bố, TikTok Australia đã trấn an người sử dụng khi khẳng định.
Công ty không chia sẻ các thông tin với bất kỳ chính phủ nào.
Bao gồm cả chính phủ Trung Quốc, và cũng sẽ không làm vậy cho dù được yêu cầu.
Thưa quý vị, hôm 27 tháng 7 vừa qua, cờ Mỹ đã bị hạ xuống.
Tại lãnh sự quán của nước này ở Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Bắc Kinh cho biết quyết định đóng cửa cơ sở ngoại giao này là hợp pháp và cần thiết.
Nhằm đáp lại việc Washington đóng cửa lãnh sự quán Trung Quốc tại Houston, bang Texas.
Với cáo buộc nơi này liên quan tới hoạt động gián điệp kinh tế và công nghệ.
Đây chỉ là một trong hàng loạt động thái ăn miếng trả miếng của hai nước.
Giữa lúc quan hệ song phương đang xấu đi nhanh chóng.
Làm dấy lên lo ngại về một cuộc chiến tranh lạnh mới giữa hai cường quốc.
Và trong lúc căng thẳng Mỹ-Trung dường như không có hồi kết.
Thì theo các chuyên gia, kinh nghiệm từ chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Liên Xô.
Có thể giúp ngăn chặn một cuộc xung đột nóng giữa hai quốc gia.
Những dấu hiệu của một cuộc chiến tranh lạnh mới giữa hai cường quốc thế giới.
Là Mỹ và Trung Quốc, thể hiện trong một loạt phát biểu gần đây.
Từ các quan chức hàng đầu trong chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Bao gồm Bộ trưởng Tư pháp William Barr, Cố vấn an ninh quốc gia Robert O'Brien.
Giám đốc FBI Christopher Wray.
Và gai gắt nhất là Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Đáp lại, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho rằng Mỹ đã đánh mất lý trí, đạo đức và uy tín.
Đã đến lúc thừa nhận thực tế rõ ràng là Washington và Bắc Kinh đang trong một cuộc chiến tranh lạnh mới.
Hai bên cần khẩn trương tìm cách kiểm soát chiến tranh lạnh mới và ngăn nó bùng phát thành xung đột nóng.
Cũng như chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Liên Xô.
Cuộc đối đầu địa chính trị toàn cầu kéo dài nhiều thập kỷ.
Washington và Bắc Kinh đang coi nhau là đối thủ chiến lược.
Hai bên đều cạnh tranh khắp toàn cầu, triển khai hoạt động tại nhiều khu vực.
Đặc biệt là châu Á, nhằm thu hút các đối tác và khách hàng, ngăn họ ngả về phía đối thủ.
Cả hai cũng tổ chức các cuộc tập trận nhằm răn đe đối phương.
Chuẩn bị cho nguy cơ đụng độ trực tiếp hoặc xung đột ủy nhiệm, đồng thời củng cố kho vũ khí quân sự.
Hai chính phủ đều nghĩ rằng phía bên kia đang tìm cách can thiệp vào hệ thống chính trị của mình.
Giới chức cấp cao hai nước nghi ngại nhau sâu sắc và đều thu thập thông tin tình báo chống lại bên kia.
Căng thẳng không chỉ giới hạn giữa hai chính phủ.
Mà còn làm rạn vỡ quá trình trao đổi học thuật và những mối liên kết xã hội Mỹ Trung khác.
Các hãng truyền thông và người dùng mạng xã hội hai nước thể hiện thái độ ngày càng gay gắt với nhau.
Kết quả các cuộc thăm dò dư luận cho thấy tâm lý bài xích lẫn nhau giữa hai bên cao chưa từng thấy.
Thương mại và đầu tư, công cụ giúp giữ thăng bằng cho quan hệ Mỹ-Trung lâu nay.
Giờ đây cũng phải chịu hàng loạt hạn chế bởi cuộc chiến tranh thương mại.
Giữa tình hình căng thẳng nghiêm trọng, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để giữ cho cuộc chiến tranh lạnh mới.
Không tăng nhiệt và kiểm soát những xung đột ngày càng leo thang.
Dù bối cảnh hiện nay khác so với chiến tranh lạnh trước đây.
Khi nền kinh tế và vị thế toàn cầu của Trung Quốc mạnh hơn nhiều so với Liên Xô.
Mỹ và Liên Xô đã tuân thủ một khuôn khổ kiềm chế thù địch bất chấp mối quan hệ đối đầu trong chiến tranh lạnh.
Do đó, ngay cả khi cạnh tranh khốc liệt.
Mỹ Trung vẫn phải thiết lập các cơ chế bảo đảm an toàn và ổn định.
Có khả năng kiềm chế sự thù ghét và ngăn chặn những hành vi khiêu khích.
Mỹ, Trung đều là các cường quốc sở hữu vũ khí hạt nhân.
Tuy nhiên, khác với quan hệ Mỹ và Liên Xô.
Họ không có các hiệp định kiểm soát vũ khí chiến lược song phương hoặc bộ quy tắc quản lý xung đột.
Đây được cho là yếu tố vô cùng nguy hiểm.
Ưu tiên đặt ra là phải xây dựng cơ chế liên lạc giữa quân đội hai nước và các cơ sở an ninh quốc gia.
Đồng thời thiết lập những quy trình chính xác nhằm ngăn chặn một cuộc chạm trán quân sự tình cờ.
Leo thang thành chiến tranh toàn diện.
Việc hai bên cùng cam kết không sử dụng vũ khí hạt nhân đầu tiên sẽ là bước khởi đầu tốt.
Sau 4 thập kỷ, Mỹ và Trung Quốc đã trực tiếp trao đổi các chuyên gia và sinh viên.
Tuy nhiên, hoạt động này bị suy yếu nghiêm trọng vài năm gần đây và được cho là cần xây dựng lại.
Nhằm tăng cường gắn kết và thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Để tháo ngòi nổ căng thẳng, một số học giả Mỹ cho rằng.
Chính phủ nước này và Trung Quốc cần đạt được một thỏa thuận vĩ đại.
Tuy nhiên, quan hệ Mỹ-Trung hiện nay quá phức tạp và ẩn chứa nhiều rủi ro khi tiến hành kế hoạch vĩ mô như vậy.
Hai nước sẽ tiếp tục đối đầu trên mọi mặt và căng thẳng sẽ chỉ leo thang theo thời gian.
Do đó, các bên cần chấp nhận chiến tranh lạnh mới trong lúc nỗ lực kiểm soát và kiềm chế nó.